Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.
Lực lượng công an đồng lòng giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 8.
Đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Về tình hình quán triệt triển khai các chủ trương, nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Về công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân, phục vụ nhiệm vụ ổn định chính trị.
Và phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Nguyễn Quốc Đoàn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Nhận thức sâu sắc vai trò, vị trí của công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã thường xuyên phối hợp trao đổi.
Để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Qua đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tích cực, nổi bật.
Tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Công an tỉnh đã tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp.
Nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa bàn chiến lược.
Nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bảo vệ vững chắc đường biên giới, làm tốt công tác đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc.
Triển khai các biện pháp nhằm kiềm chế, kéo giảm tội phạm.
Không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức.
Tỷ lệ khám phá các vụ án hình sự đều đạt, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đặc biệt, Lạng Sơn là địa phương rất quyết liệt.
Triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Sớm phê duyệt đề án và ban hành nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Để đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, xác định đề án do tỉnh ủy trực tiếp ban hành nhằm nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả, đảm bảo khả thi trong quá trình tổ chức thực hiện.
Từ những kết quả đáng ghi nhận đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Tỉnh ủy Lạng Sơn cần đặc biệt quan tâm, chú trọng công tác đảm bảo quốc phòng an ninh.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.

Đồng chí Bộ trưởng cũng nêu rõ nhiệm vụ kéo giảm tội phạm một cách căn bản, bền vững, nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án.
Tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Có phần nâng cao chất lượng quản trị xã hội, tiến tới xây dựng chính phủ số, kinh tế số.
Cùng với đó là các giải pháp xóa đói giảm nghèo, tiếp tục thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Bộ Công an sẽ đồng hành và có sự hỗ trợ thiết thực đối với người dân có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào ở vùng sâu, vùng xa.
Chiều nay tại thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã diễn ra hội đàm cấp thứ trưởng.
Giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Khăm Kình Phủi Lạ Mạ Ni Vông, Thứ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào Khăm Kinh Phử Lạ Mạ Ni Vông nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh.
Và đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và tham dự hội nghị cấp cao Bộ trưởng ASEAN.
Về vấn đề ma túy lần thứ 8 của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng được sang thăm.
Làm việc với Bộ Công an Lào nhân dịp tham dự hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tới Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Tại hội đàm, hai đồng chí thứ trưởng cùng thống nhất đánh giá công tác đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Và phối hợp giữa hai bộ công an trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Theo đó, Bộ Công an Lào đã đạt được những kết quả tích cực theo chương trình nghị sự quốc gia về phòng chống ma túy.
Được Đảng, Chính phủ Lào đánh giá cao và đã được báo cáo tại Quốc hội Lào.
Đạt được kết quả này, phía Lào ghi nhận sự giúp đỡ, phối hợp chặt chẽ của Bộ Công an Việt Nam rất hiệu quả, thiết thực.
Hợp tác về an ninh trật tự vẫn tiếp tục là trụ cột quan trọng trong tổng thể quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Truyền thống đặc biệt Việt Nam Lào.
Trên cơ sở kế hoạch hợp tác năm 2023 và bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy năm 2021, lực lượng cảnh sát hai nước đã đẩy mạnh công tác trao đổi tình hình liên quan đến các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy và tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp trao đổi thông tin và truy bắt các đối tượng truy nã của nước này lẩn trốn ở nước kia.
Để phục vụ công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy hoạt động khu vực biên giới hai nước.
Hai bộ đã phối hợp triển khai dự án xây dựng trụ sở làm việc công an Lào.
Đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã bàn giao cho phía Lào 224 trụ sở.
Được sự đồng ý của chính phủ hai nước Việt Nam, Lào, các đơn vị chức năng của hai bộ đã cơ bản hoàn thành việc xây dựng công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Đúng tiến độ thời gian để kịp khai giảng năm học mới vào tháng 9 năm 2020.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên khẳng định tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ.
Phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời.
Không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết.
Tiếp tục chia sẻ thông tin, phối hợp chặt chẽ, tăng cường hợp tác, bảo đảm ổn định chính trị, an ninh trật tự xã hội ở mỗi nước.
Hoạt động tội phạm xuyên quốc gia, nhất là ma túy, mua bán người.
Phối hợp đấu tranh ngăn chặn, không để cho các tổ chức cá nhân bên thứ ba sử dụng lãnh thổ của nước này để gây phương hại đến lợi ích, an ninh và sự ổn định của nước kia.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện thỏa thuận cấp cao về vấn đề biên giới, tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát.
Ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới Việt Nam Lào, nhất là các đường tiểu ngạch.

Công trình xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào và thăm, làm việc và động viên cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an tại Lào.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023.
Hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã về dự Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An. Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Phát biểu tại ngày hội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, đánh giá cao những kết quả tích cực phường Nghi Thu đã đạt được.
Trong xây dựng và triển khai phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Khẳng định những kết quả trên đã thể hiện tinh thần quyết tâm cao của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân địa phương.
Thời Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã biểu dương lực lượng công an với vai trò nòng cốt đã tham mưu, phối hợp và thực hiện hiệu quả phong trào góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân hết lòng vì nhân dân phục vụ. Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị, trước hết các cấp ủy chính quyền, đoàn thể, nhân dân phường Nghi Thu nói riêng và thị xã Cửa Lò nói chung.
Phát huy kết quả đạt được, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, giúp người dân nhận thức được công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội là trách nhiệm của cả hệ thống.
Chính trị, các ngành, các cấp và là trách nhiệm của mỗi người dân.
Dịp này, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao bằng khen của Bộ Công an tới chính quyền phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trao quà biểu dương và động viên phường Nghi Thu vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Hôm nay mùng 10 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen đến Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh và trưởng Công an huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Ghi nhận và biểu dương thành tích công an huyện Thạch Hà đã triệt xóa thành công đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội với số tiền bị chiếm đoạt lên đến 100 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 27 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức đấu tranh, khám phá thành công chuyên án, triệt phá nhóm đối tượng buôn bán thực phẩm chức năng kém chất lượng trên không gian mạng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân trên cả nước, thu lợi bất chính hơn 100 tỷ đồng.
Bắt giữ, khởi tố 16 bị can, thu giữ 105 điện thoại di động, 11 MacBook, 31 laptop, 2,5.
ngày mười năm tháng bảy cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thạch hà
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố 16 bị can và lệnh tạm giam đối với 8 bị can là lãnh đạo và nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Khang Thịnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đến từ nhiều tỉnh thành phố trong cả nước gồm Hà Nội, Nam Định, Thái Nguyên, Phú Thọ, Lào Cai, Tuyên Quang, Nghệ An và thành phố Hải Phòng.
Nội dung thư khen nêu, đây là chiến công xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Hà Tĩnh, nhất là Công an huyện Thạch Hà, trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng với nhiều thủ đoạn tinh vi, chuyên nghiệp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị tham gia điều tra, khám phá vụ án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan, khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định pháp luật, phối hợp làm tốt công tác thông tin tuyên truyền để các tổ chức người dân nâng cao cảnh giác và tích cực hỗ trợ, giúp đỡ lực lượng công an đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên không gian mạng.